Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, xu hướng xây dựng thành phố thông minh.
Ngày càng phổ biến trong khu vực và trên thế giới.
Hòa nhập vào xu thế chung đó, Hà Nội cũng đang hướng tới xây dựng thủ đô thành thành phố thông minh, hiện đại.
Ngang tầm với các thủ đô, thành phố thông minh trên thế giới.
Và một trong những trụ cột làm nền tảng xây dựng thành phố thông minh chính là giao thông thông minh.
Theo đó, hệ thống giao thông thông minh trong đô thị không chỉ đáp ứng nhu cầu di chuyển thông thường.
Mà còn cung cấp thông tin về giao thông cho người dân thông qua các ứng dụng.
Cùng với đó, tăng cường ứng dụng công nghệ, nâng cấp hệ thống giao thông sẵn có trở nên hiện đại.
Và mang tính bền vững hơn, giúp người dân có thể dễ dàng hơn khi tham gia giao thông theo mọi hình thức.
Phát triển đô thị thông minh là một xu hướng tất yếu của các thành.